Hội nghị liên tịch thường niên của Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm đánh giá kết quả phối hợp thực hiện công tác năm hai nghìn mười chín.
Và các nhiệm vụ trọng tâm công tác năm 2019 đã diễn ra vào chiều nay.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng dự có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh vấn đề đại đoàn kết dân tộc và đồng thuận xã hội.
Thủ tướng chỉ rõ, xã hội đang bị phân hóa một cách sâu sắc do nhiều yếu tố như mạng xã hội.
Diễn biến hòa bình, cùng với đó là tình trạng quan liêu, xa dân của một số lãnh đạo cấp cao.
Đây cũng là nội dung mà các đại biểu dự hội nghị cần tập trung thảo luận, đưa ra các giải pháp đẩy lùi vấn nạn này.